Đảng ủy Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên đã lựa chọn những cán bộ có đủ tiêu chuẩn về đảm nhiệm các chức danh công an xã thị trấn.
Qua 5 tháng triển khai, lực lượng công an chính quy đã từng bước phát huy được vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Được chính quyền và nhân dân các địa phương ghi nhận, ủng hộ, đánh giá cao.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Hưng Yên đã tổ chức 3 đợt công bố quyết định điều động 223 cán bộ chiến sĩ về đảm nhận các chức danh công an xã tại 75 xã thị trấn.
Trong đó, Khói Châu là huyện đầu tiên hoàn thành việc bố trí công an chính quy tại tất cả các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Cán bộ chiến sĩ được điều động và bổ nhiệm về công an xã thị trấn là những đồng chí có phẩm chất đạo đức tốt, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng.
Và có kinh nghiệm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thị trấn có công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã với tổng số 84 cán bộ chiến sĩ. Đảng ủy lãnh đạo công an huyện thường xuyên kiểm tra, chấn chỉnh việc thực hiện chức năng nhiệm vụ và cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các xã thị trấn quan tâm hơn nữa đối với việc bố trí cơ sở vật chất. Qua kiểm tra, các đồng chí cũng nỗ lực trách nhiệm, học tập nâng cao trình độ nghiệp vụ, bám cơ sở và cơ bản các đồng chí đã đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ. Thời gian đầu tiếp nhận công tác, mặc dù vẫn còn gặp nhiều khó khăn, nhưng cán bộ chiến sĩ tại công an các xã thị trấn đều đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tích cực nghiên cứu, học hỏi nhằm trau dồi kiến thức về chính trị, pháp luật và nghiệp vụ, từng bước phát huy được vai trò trách nhiệm của mình trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác của người dân trước âm mưu thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Chủ động bám sát địa bàn, tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo rà soát, siết chặt công tác quản lý cư trú và triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời tăng cường công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, kịp thời giải quyết các mâu thuẫn, bức xúc trong nhân dân.
Có thể thấy, việc bố trí lực lượng công an chính quy về các xã thị trấn đã tạo nên những chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Tuy gặp nhiều khó khăn.
Về cơ sở vật chất và việc tiếp cận, nắm bắt công việc, nhưng khi xuống cơ sở, cán bộ chiến sĩ đã từng bước khắc phục mọi khó khăn để cùng với cấp ủy chính quyền địa phương tháo gỡ những vướng mắc trong công tác quản lý cư trú.
Giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, từ đó góp phần đảm bảo bình yên thôn xóm, tạo sự gắn kết, niềm tin và sự ủng hộ của chính quyền và nhân dân địa phương đối với lực lượng công an.

Từ nay đến hết năm 2019, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên sẽ tiếp tục lựa chọn, sắp xếp để bố trí cán bộ chiến sĩ về các xã thị trấn, phấn đấu 100% công an các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh đều do công an chính quy đảm nhiệm.
Qua đó góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.